Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, Đảng ủy, Ban Giám đốc nhà máy X55.
Quân chủng Hải quân đẩy mạnh công tác phòng chống dịch bệnh trong toàn nhà máy.
Với phương châm kiểm tra, rà soát tất cả cán bộ nhân viên người lao động đi du lịch và có người thân đi du lịch.
Công tác ở vùng dịch nhằm giám sát chặt chẽ, không để bị động khi phòng chống dịch bệnh trên địa bàn.
Nhà máy X55 Quân chủng Hải quân đã thành lập ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh.
Có nhiệm vụ theo dõi sát tình hình và triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Đồng thời quán triệt tuyên truyền đến toàn thể cán bộ công nhân viên trong toàn nhà máy.
Tránh tư tưởng hoang mang lo sợ hay chủ quan xem nhẹ. Bằng các biện pháp thực tế.
Diệt khuẩn trong toàn bộ khuôn viên của nhà máy, kể cả các cái tàu về sửa chữa tại đơn vị. Thực hiện rửa tay sát khuẩn, đeo khẩu trang y tế và đo thân nhiệt đối với toàn thể cán bộ công nhân viên, kể cả các cái đối tác đến công tác và làm việc tại nhà máy. Cơ quan chính trị của nhà máy đẩy mạnh công tác tuyên truyền bằng các hình thức sinh hoạt.
Giáo dục tập trung, tuyên truyền qua loa truyền thanh nội bộ, pano, khẩu hiệu, áp phích và cấp phát tờ rơi.
Hướng dẫn cài đặt ứng dụng Bluezone trên điện thoại đến cán bộ công nhân viên nhà máy.
Và cán bộ chiến sĩ trên các tàu về sửa chữa, thường xuyên kiểm tra nhắc nhở để cán bộ chiến sĩ.
Thực hiện tốt các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Dịch bệnh COVID-19 tiếp tục diễn biến khó lường, nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Và mức độ nguy hiểm đối với toàn xã hội ngày càng gia tăng.
Với những biện pháp phòng chống tích cực hiệu quả, sự nỗ lực của cán bộ công nhân nhà máy X55.
Trong thời gian qua sẽ góp phần cùng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân và cả hệ thống chính trị.
Giành thắng lợi trong cuộc chiến với đại dịch covid mười chín.